Chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, chắc hẳn là đêm qua tất cả chúng ta đã có những phút giây ý nghĩa bên gia đình và người thân để cùng chào đón năm mới.
Riêng đối với các cán bộ chiến sĩ công an thì năm nào cũng vậy.
Công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết trong không khí an toàn và hạnh phúc.
Luôn là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an vào mỗi đêm giao thừa.
Và ngay trong đêm vào ngày hôm qua, nhiệm vụ này đã được triển khai chặt chẽ trên khắp cả nước.
Phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Sẵn sàng quay đầu xe thành từng đoàn như thế này để trốn tránh sự kiểm soát của các đơn vị chức năng.
Đây chính là những lỗi vi phạm chính được lực lượng cảnh sát cơ động tập trung xử lý trong đêm giao thừa.
Các cái lỗi vi phạm chính mà chúng tôi cần tập trung xử lý như thể là.
Điều khiển xe, phóng xe với tốc độ cao.
Thành đoàn, lạng lách đánh võng, đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Các hành vi mang theo hung khí để gây rối trật tự công cộng trên đường.
Hay là các đối tượng lợi dụng hoạt động giao thông để phạm tội như cướp, cướp giật.
Các hành vi trộm cắp hoặc vận chuyển trái phép pháo nổ.
Lực lượng cảnh sát cơ động chúng tôi cũng đã phân công và bố trí các lực lượng ứng trực.
Để sẵn sàng giải quyết, tăng cường xử lý đối với những tình huống đột xuất xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẵn sàng phối hợp cùng các lực lượng khác như phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự hay là công an các quận huyện.
Để có thể là đáp ứng xử lý nhanh chóng sớm nhất đối với những tình huống ảnh hưởng an ninh trật tự trên địa bàn có thể xảy ra.
Phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi thứ nhất là cho quân số ứng trực.
Tại đơn vị và tại những chốt trọng điểm.
Ngoài ra thì 15 tổ 141.
Chúng tôi luôn bố trí linh hoạt tại các cung đường, tuyến đường.
Nơi mà hay xảy ra những cái tình trạng mà có dấu hiệu.
Là người điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng để nắm bắt tình hình.
Và khi mà có hiện tượng thì chúng tôi phối hợp với cả lực lượng.
Với cả lực lượng cảnh sát hình sự và công an quận huyện để tổ chức là xử lý ngay.
Giao thừa năm Nhâm Dần có lẽ là một trong những giao thừa đặc biệt với người dân cả nước nói chung.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Dù không được thưởng lãm bắn pháo hoa như mọi năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn đảm bảo trực chiến tại đơn vị.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.

Vả, các chiến sĩ vẫn bám trụ với vị trí công việc của mình.
Song song với việc bố trí các tổ công tác chốt trực tại các điểm nút giao thông.
Có mật độ người và phương tiện tham gia giao thông cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, bộ đội.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động trên các tuyến đường.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đốt pháo, đua xe.
Đêm giao thừa thì chúng tôi.
Sẽ tiếp tục là tung tất cả lực lượng 363 cảnh sát giao thông các ngã đường.
Để đảm bảo là trung tâm quận 1 là bà con đến ăn Tết vui chơi an toàn.
Tại thành phố Đà Nẵng, để người dân có thể vui xuân đón Tết an toàn.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an thành phố cũng đã tăng cường quân số.
Ứng trực tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trước, trong và sau đêm giao thừa.
Lực lượng cảnh sát 13 là trong đêm giao thừa.
Là triển khai 100% quân số ứng trực tại đơn vị.
Và tuần tra kiểm soát trên tất cả các địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là những khu công cộng để đảm bảo an ninh trật tự.
Và cũng như là phòng chống các loại tội phạm.
Không khí mùa xuân mới đã gõ cửa từng nhà.
Nhưng trên các con đường vẫn có những người chiến sĩ công an nhân dân.
Làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn cho mọi người, mọi nhà.
Đi đến nơi, về đến chốn, lặng thầm với công việc.
Họ đã và đang góp sức vào sự bình yên.
Của mọi nhà.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong ngày 29 Tết trước thời điểm giao thừa.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã thành lập 8 đoàn kiểm tra trực tiếp.
Và xử lý các vi phạm về pháo.
Tại 18 địa phương trọng điểm trên cả nước.
Gồm 16 tỉnh thành phố phía Bắc và 2 tỉnh phía Nam.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Được phân công trực tiếp kiểm tra xử lý các vi phạm về pháo.
Ở các địa phương.
Tại thời điểm giao thừa đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Nhằm đôn đốc lực lượng công an các địa phương.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Cùng với đó, tích cực tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong đó có quy định về việc cấm tàng trữ, mua bán, sử dụng pháo nổ trái phép của người dân.
Công tác kiểm tra của các đoàn.
Sẽ được báo cáo trực tiếp qua điện thoại.
Về lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tại thời điểm trước, trong và sau giao thừa.
Tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 1 đã đến kiểm tra tại khu vực thị trấn Đông Anh.
Xã Mai Lâm, xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Qua kiểm tra cho thấy, lực lượng công an các xã đã lên phương án tuần tra kiểm soát.
Sẵn sàng xử lý các vi phạm liên quan đến pháo trong đêm giao thừa.
Các đoàn kiểm tra này đi với mục tiêu là kiểm tra các phương án phòng ngừa.
Và đấu tranh với các hành vi vi phạm về pháo.
Trước, trong và sau đêm giao thừa.
Việc kiểm tra này nhằm để đánh giá cái việc triển khai của công an các địa phương.
Và xác định các địa phương trọng điểm.
Còn cái tình trạng đốt pháo và mức độ đốt pháo như nào.
Để có những cái biện pháp phòng ngừa đối với cả công tác phòng chống vi phạm về pháo sau này.
Cũng như là xử lý đối với cả các cái địa phương mà.
các địa phương vẫn còn để tình trạng đốt pháo tràn an

Đến kiểm tra tại xã Yên Thường, huyện Gia Lâm.
Đúng lúc lực lượng công an xã chuẩn bị lên đường tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự và xử lý các vi phạm về pháo trong đêm giao thừa.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã động viên, chúc tổ công tác hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đề nghị các tổ sẽ triển khai thực hiện theo phương án mà công an xã đề ra.
Và theo chỉ đạo của công an huyện.
Đảm bảo làm sao mà thực hiện được cái kết quả.
Tại địa bàn xã Yên Thường sẽ không có tiếng pháo.
Và chúc đồng chí sẽ hoàn thành được tốt cái nhiệm vụ trong cái đêm giao thừa này.
Đảm bảo cái an ninh trật tự yên ổn cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Xuân đang về trên khắp các nẻo đường, ngõ xóm của đất nước.
Thời điểm đêm giao thừa, lực lượng công an trên cả nước.
Vẫn đang căng mình tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm về pháo.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng sử dụng pháo trái phép.
Gìn giữ an ninh trật tự.
Để mùa xuân, mùa hạnh phúc, yên bình thực sự đến với mọi người, mọi nhà.
Liên quan đến hành vi mua bán pháo nổ trái phép.
Tại Bình Định, Công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng là Trần An Thạch.
Trú tại phường Trần Quang Diệu.
Có hành vi tàng trữ 7 bịch pháo nổ.
Loại pháo banh, mỗi bịch gồm 100 viên nặng 0,5 kg trên xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận còn cất giấu 4 bịch pháo nổ.
Và một hộp pháo hoa nổ loại 49 viên.
Trần An Thạch khai số pháo trên là của bố đẻ tên Trần Quang mang về nhà.
Sau khi giao dịch bán 7 bịch pháo cho một thanh niên tên là Tiến.
Với giá 800 đồng một bịch pháo.
Thạch đi giao số hàng trên nhưng chưa kịp nhận tiền.
Thì đã bị lực lượng công an phường phát hiện bắt giữ.
Mời quý vị cùng đến với những con số giao thông.

đáng chú ý hai mươi ba vụ tên nạn giao thông xảy ra
Làm chết 14 người, bị thương 11 người trong ngày 31 tháng 1.
Là ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đã giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 1 người bị thương.
Và giảm 3 vụ, giảm 3 người chết, giảm 8 người bị thương.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Dịp cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân hai nghìn.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ 4 xe ô tô, 287 xe mô tô.
Tước 117 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn đã xử lý 125 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 436 trường hợp.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Cho đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19.
Do biến thể Omicron tại 15 tỉnh thành phố.
Và hiện nay Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch.
Do chủng mới Omicron gây ra.
Bộ Y tế thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới.
Để cập nhật thông tin kịp thời chính xác về biến chủng này.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt công tác kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Thăm và làm việc với lực lượng y tế tham gia chống dịch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Yêu cầu thần tốc, thần tốc hơn nữa.
Trong triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân.
Để đạt được mục tiêu đã đề ra.
Bởi thực tiễn cho thấy đa số các ca chuyển nặng và tử vong.
Là những người chưa tiêm vaccine, người cao tuổi có bệnh nền.
Đồng thời tổ chức ứng trực tốt, thực hiện tốt công tác.
Chăm sóc sức khỏe cho nhân dân trong dịp Tết.
Để nhân dân có một cái Tết an lành nhất sau một năm khó khăn.